khi thấy một trong ba thanh niên này chuẩn bị hút thuốc nhân viên cây xăng đã nhắc nhở
Dân cư. Chính vì vậy, nếu để xảy ra sự cố thì hậu quả sẽ vô cùng nặng nề. Tháng 7 năm 2020, tại một cây xăng trên địa bàn xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, Hà Nội, ba thanh niên điều khiển xe gắn máy vào đổ xăng. Khi thấy một trong ba thanh niên này chuẩn bị hút thuốc, nhân viên cây xăng đã nhắc nhở, song người này tỏ thái độ giễu cợt và cố tình.
Châm thuốc, hậu quả ngọn lửa đã bùng cháy dữ dội.
Rất may là ngay sau đó, lực lượng phòng cháy tại chỗ đã kịp thời xử lý.
Nên vụ cháy không gây thiệt hại về người và tài sản.
Tháng 5 năm 2020, tại cây xăng Hào Nam, quận Đống Đa.
Một tài xế điều khiển xe ô tô lùi vào để đổ xăng.
Nhưng đã bất cẩn húc đổ cây bơm khiến xăng tràn ra ngoài, bén lửa bốc cháy dữ dội.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Song chiếc xe ô tô và cây xăng bị hư hỏng nặng, một chiếc xe máy bị thiêu rụi.
Những vụ cháy này đã cho thấy ý thức của một bộ phận người dân.
Chính là những nguy cơ đe dọa đến sự an toàn trong hoạt động kinh doanh xăng dầu. Chủ yếu về cái nguyên nhân cháy đó là do cái ý thức của người tham gia vào các hoạt động mua bán và người cung cấp.
Chúng tôi cũng đánh giá cao và đề cao về cái trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong cái việc mà duy trì các cái điều kiện an toàn phòng cháy cháy tại cơ sở.
Đồng thời là yêu cầu cán bộ nhân viên thực hiện tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Đây là một trong những cây xăng lớn trên địa bàn quận Hai Bà Trưng.
Nằm ngay sát khu dân cư.
Nhận thức được ý nghĩa của công tác phòng ngừa cháy nổ.
Chủ cơ sở đã trang bị đầy đủ trang thiết bị.
Phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, để tránh tình trạng các cơ sở chỉ trang bị theo cách cho đủ điều kiện để được phép hoạt động.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở.
Giả soát các yếu tố để đảm bảo đáp ứng các tình huống sự cố có thể xảy ra.
Hàng năm thì công an quận đã cho tập huấn ra một lần.
Cũng trang bị đầy đủ các thiết bị.
Và cửa hàng thì là bốn quý ấy là chúng tôi cũng được tập huấn đầy đủ.
Các tình huống xảy ra.
Trang thiết bị phòng cháy chữa cháy ở tại cửa hàng thì hiện tại cửa hàng đang được trang bị là 12 cái bình MSZ4 này.
Và 7 cái bình CO2, một cái bình T.
Và toàn bộ cái trang thiết bị, ví dụ cửa hàng có được trang bị những cái bộ phần quần áo phòng cháy chữa cháy.
Mũ, mặt nạ phòng độc đều được trang bị.
Nhân viên tại cửa hàng xăng dầu hiện tại thì được tham gia rất rất là nhiều lớp tập huấn.
Và theo các rất là nhiều phương án với xe máy, với khi nhập hàng.
Và với tài xế nổ.
Vụ văn phòng.
Hiện nay, thời tiết miền Bắc đang trong mùa hanh khô.
Do đó những cơ sở kinh doanh xăng dầu luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Chính vì vậy, lực lượng chức năng xác định kiểm tra chặt chẽ các điều kiện trang thiết bị kỹ thuật.
Phương án phòng cháy và kiến thức phòng cháy của cán bộ nhân viên.
Bên cạnh đó, chỉ ra những hạn chế cần khắc phục, kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm quy định.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy, tạm đình chỉ hoặc đình chỉ hoạt động đối với các cơ sở vi phạm.
Có nguy cơ trực tiếp phát sinh cháy nổ.
Đây là loại hình kinh doanh mặt hàng nguy hiểm về cháy nổ, luôn luôn tiềm ẩn cái nguy hiểm về cháy nổ.
Đối với cả cán bộ nhân viên của cơ sở thì hàng năm theo định kỳ thì cũng được công an quận tổ chức.
Huấn luyện nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy và có định kỳ kiểm tra đối với cơ sở.
Kiểm tra về phần hồ sơ, về kiểm tra về các trang thiết bị và điều kiện hoạt động của cây xăng.
Tại địa bàn quận Đống Đa hiện có 10 cửa hàng kinh doanh xăng dầu đang hoạt động.
Để đội ngũ phòng cháy chữa cháy tại cơ sở như cánh tay nối dài, phát huy hiệu quả.
Trong công tác xử lý sự cố hỏa hoạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã xây dựng phương án.
Thực tập phương án và đặc biệt thực hành thường xuyên với nhiều tình huống giả định khác nhau.
Để qua đó rút kinh nghiệm, nâng cao kỹ năng tác chiến khi có sự cố hỏa hoạn.
Tôi thì có là trang bị đầy đủ tất cả các cái cơ số về cái cơ sở vật chất kỹ thuật để đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy như là bình chữa cháy.
MSC 35, bình MFZ8, rồi là phi nước cứu hỏa, phi cát cứu hỏa, rồi đất sét.
Tất cả các cái trang bị nó đều đảm bảo cái kỹ thuật, đảm bảo về cái công tác về chữa cháy tại chỗ khi có sự cố xảy ra.
Được xây dựng từ năm 1976, trải qua quá trình nâng cấp.
Cửa hàng xăng dầu nằm trên phố Nguyễn Lương Bằng, quận Đống Đa.
Là một trong những đơn vị kinh doanh xăng dầu lớn trên địa bàn.
Mỗi ngày, khu vực này phục vụ hơn 1.000 lượt khách hàng.
Nguy cơ cháy nổ đến từ những khách hàng thiếu ý thức hay từ sự chủ quan của nhân viên cửa hàng là rất lớn.
Và yếu tố quan trọng nhất vẫn là con người.
Nếu như là một cái việc đơn giản như đang bán xăng này thôi.
Nếu thấy nó nguy cơ và phòng cháy.
Con người mà lại không phòng cháy.
Thì không giải quyết được cái việc đó.
Còn nếu con người mà đã được đào tạo và có ý thức rồi.
Thì cái câu chuyện đấy nó lại thành rất là đơn giản.
Cùng với việc tuyên truyền khuyến cáo và kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm.
Cũng như là hướng dẫn tập huấn cho các lực lượng cơ sở thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Thì trong thời gian qua, trên địa bàn không để xảy ra các vụ cháy ở các cơ sở cái loại hình này.
Thời gian vừa qua, sau khi kết thúc giãn cách xã hội.
Công an thành phố Hà Nội đã yêu cầu các quận, huyện thực hiện các kế hoạch.
Biện pháp an toàn phòng chống cháy nổ cây xăng dầu.
Đồng thời đưa ra khuyến cáo cửa hàng kinh doanh xăng dầu là loại hình có nguy cơ cháy nổ cao.
Do vậy, trong quá trình hoạt động, chủ cơ sở, nhân viên cây xăng phải luôn nâng cao ý thức.
Không được chủ quan, mất cảnh giác.
Tổ chức xây dựng lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở bài bản.
Thao tác tốt các trang thiết bị phòng cháy tại chỗ.
Đảm bảo chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước trong công tác phòng cháy chữa cháy. Liên quan đến công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cửa hàng xăng dầu, người dân là những khách hàng đến mua xăng dầu cần nghiêm túc tuân thủ các quy định.
Đặc biệt, trong đó có quy định cấm nghe gọi điện thoại di động tại khu vực cây xăng dầu. Trên thực tế, nhiều người cũng chưa hiểu lý do vì sao sử dụng điện thoại di động tại cây xăng dầu lại gây ra nguy cơ cháy nổ.
Chúng tôi sẽ cung cấp những thông tin này trong chuyên mục Bạn nên biết ngày hôm nay.
Lý do cấm nghe điện thoại ở cây xăng.
Một sóng điện thoại, nguyên nhân do chính là hiện tượng bốc hơi ở xăng.
Tạo nên ion tích điện xung quanh các cây xăng.
Mỗi khi người dùng gọi điện thoại hoặc kết nối không dây như 3G, Wi-Fi hay Bluetooth.
Sẽ làm tăng gấp nhiều lần công suất phát sóng của điện thoại di động.
Theo lý thuyết, sự cộng hưởng và tương tác điện từ.
Sẽ dễ dàng gây cháy nổ.
Để an toàn thì bạn phải cách cây bơm xăng ít nhất 50 mét thì mới sử dụng điện thoại.
Pin của điện thoại di động.
Hai trường hợp có thể gây hậu quả đó là pin kém chất lượng hoặc dùng một thời gian quá lâu.
Điều này làm cho điểm tiếp xúc pin và điện thoại bị mòn dần.
Tạo ra tia lửa điện khi điện thoại di động được dùng để nghe hoặc gọi.
Nếu chẳng may đánh rơi điện thoại, tia lửa điện có khả năng xuất hiện từ chính trong cục pin.
Thêm vào đó, sử dụng đèn flash trên điện thoại.
Cũng gây cháy cao.
Nhiệt độ thay đổi của điện thoại di động.
Vì điện thoại tản nhiệt qua vỏ máy.
Khi nhiệt độ điện thoại tăng lên do nghe gọi hay chơi game.
Nếu linh kiện không đảm bảo sẽ gây cháy.
Hiện tượng này xảy ra do nóng bất thường kết hợp với sự ma sát vải quần.
Trong trường hợp điện thoại quá nóng có thể tạo tiếng nổ sẽ vô cùng nguy hiểm.
Những thông tin khuyến cáo hành vi sử dụng điện thoại.
Tại các khu vực bán xăng dầu đã khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình này tuần sau.